Ngày 3 tháng 11, tại khóa họp thứ 71 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, ứng cử viên của Việt Nam.
Đại sứ tiến sĩ Nguyễn Hồng Thao đã trúng cử thành viên Ủy ban Luật pháp Quốc tế của Liên Hợp Quốc.
ILC, nhiệm kỳ 2017-2021. Đây là lần đầu tiên đại diện của Việt Nam trúng cử vào Ủy ban Luật pháp Quốc tế.
Tại kỳ bầu cử lần này, Việt Nam ứng cử trong nhóm nước khu vực châu Á với 10 ứng cử viên cho 7 vị trí.
Ủy ban Luật pháp Quốc tế ILC có 34 thành viên, được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thành lập năm 1900.
Với nhiệm vụ thúc đẩy pháp điển hóa và phát triển tiến bộ luật pháp quốc tế.
Việc ứng cử viên Việt Nam trở thành thành viên của cơ quan quan trọng này thể hiện vị thế.
Uy tín quốc tế và sự tham gia ngày càng sâu rộng của Việt Nam.
Tại các diễn đàn đa phương và Liên Hợp Quốc, sự ghi nhận của cộng đồng quốc tế.
Đối với những đóng góp tích cực có trách nhiệm của Việt Nam vào các công việc chung của cộng đồng quốc tế.
Đồng thời, kết quả này cũng thể hiện sự ghi nhận, tin tưởng của bạn bè quốc tế.
Đối với năng lực của cá nhân đại sứ tiến sĩ Nguyễn Hồng Thao.
Với bề dày kinh nghiệm công tác và năng lực chuyên môn trên mọi lĩnh vực của luật pháp quốc tế và ngoại giao.
Đại sứ tiến sĩ Nguyễn Hồng Thao chắc chắn sẽ phát huy thế mạnh của mình.
Phản ánh quan điểm, phát huy vai trò của Việt Nam và các quốc gia đang phát triển.
Đóng góp tích cực có hiệu quả vào công tác của Ủy ban Luật pháp quốc tế.
Cũng như quá trình pháp điển hóa và phát triển tiến bộ của luật pháp quốc tế.